Túy. Kiểm tra trong túi áo ngực của Thuận phát hiện một cục màu trắng, Thuận khai nhận là heroin.
Tổ công tác đã đưa hai đối tượng và vật chứng về trụ sở công an huyện Tân Lạc để làm rõ.
Kiểm tra xe mô tô, phát hiện trong gầm xe có 10 bánh heroin.
Qua đấu tranh, Thuận và Thanh khai nhận vận chuyển thuê cho người khác để lấy tiền tiêu xài.
Trong khi đó, một loại ma túy rất mới lại vừa được Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an phát hiện.
Khi nó được tẩm ướp vào thuốc lào.
Loại ma túy tổng hợp mới này không thể phân biệt bằng mắt thường.
Mà chỉ có thể tìm ra bằng quá trình giám định.
Đáng chú ý, trong loại ma túy này chứa đến 9 chất gây ảo giác cực mạnh cho người sử dụng.
Nhưng lại không nằm trong danh mục các chất cấm ở nước ta hiện nay.
Các chuyên gia cảnh báo không chỉ phát hiện trong thuốc lào.
Mà cả thuốc lá và dung dịch thuốc lá điện tử cũng ghi nhận các trường hợp pha chế tẩm ướp loại ma túy tổng hợp này.
Đầu tiên thì chúng tôi muốn hỏi quý vị các bạn nhìn thấy đây là cái gì ạ?
Nếu chỉ bằng mắt thường mà nhìn thì chúng ta sẽ chỉ nói ngay.
Đây là một loại dung dịch hay sử dụng cho thuốc lá điện tử hay còn gọi là vape.
Và chúng tên là Juice và được bán ở ngoài rất là công khai ở ngoài thị trường với giá khoảng 390.000 đồng.
Để dùng cho các loại thuốc lá điện tử.
Thế nhưng mà khi mà những cái lọ như thế này được chuyển đến Viện Giám định Khoa học Hình sự của Bộ Công an.
Thì là một sự thật bất ngờ đã xảy ra, đó là những cái lọ như thế này lại chứa đầy ma túy.
Khi mà tẩm vào những cái loại mà chất mang mà có sẵn ở trên thị trường.
Như là thuốc lào, như dung dịch thuốc lá điện tử thì rõ ràng là chúng ta không thể phân biệt được.
Và đây cũng là một trong những cái mà thủ đoạn có lẽ rằng là chỉ mới thấy xuất hiện ở Việt Nam.
Còn các nước khác thì hầu như là chỉ nhìn thấy ở cái dạng cỏ Mỹ.
Cái chất 5FMD MBPK này thì nó có cái tác dụng giống như cái delta 9 THC.
Nó có trong cái cần sa, người ta các đối tượng đã lợi dụng cái tính chất.
Cái tác dụng của nó giống như cái delta 9 THC đấy.
Phun tẩm vào những cái sợi thuốc lào, thuốc lá và cái dung dịch thuốc lá điện tử.
Do đó chính bản thân người sử dụng là cũng không phát hiện ra mình dùng những cái mẫu đấy.
Những cái thuốc lào, thuốc lá đấy nó có cái chất ma túy trong đấy.
Có thể hiểu rằng đây là một loại chất hóa học tạo ảo giác, không giống cần sa tự nhiên.
Mà được pha chế từ nhiều loại chất tạo ảo giác khác nhau.
Đặc biệt trong đó có 9 chất ma túy mới, không nằm trong danh mục các chất ma túy bị cấm tại Việt Nam.
Gây hiệu ứng cực mạnh cho người sử dụng.
Thay vì trước đây chúng được tẩm ướp vào các loại cỏ thông thường mang tên là cỏ Mỹ.
Thì giờ đây, loại ma túy tổng hợp này được du nhập vào Việt Nam dưới dạng các tinh thể như thế này.
Các đối tượng có thể tùy nhu cầu sử dụng mà hòa tan vào các dung dịch khác nhau như cồn, nước để tẩm ướp pha chế.
Các chuyên gia cũng nhận định việc tùy ý pha chế như hiện nay rất dễ gây ra ngộ độc hoặc tử vong.
Nếu vượt quá liều lượng và khả năng chịu đựng của con người.
Chính vì cái chuyện mà khi tẩm vào các cái chất mang mà nó thông dụng như thế.
Cái bản thân cái người mà người ta tẩm vào, người ta cũng không định lượng được cái liều lượng chính xác cụ thể là bao nhiêu.
Cho nên là người sử dụng cũng không thể biết được cái liều lượng mà đã đưa vào trong đó là bao nhiêu.
Mà chính cái việc mà không biết được cái lưu lượng như thế thì đó là cái nguy cơ cho người mà sử dụng.
Dễ bị cái vấn đề mà ngộ độc, trúng độc, thậm chí là sốc thuốc hoặc tử vong.
Hiện loại chất ma túy này khi đã được tẩm ướp thì rất khó phân biệt với các loại thuốc lào, thuốc lá thông thường.
Vì không có mùi đặc trưng.
Cách duy nhất để phát hiện đó là người dùng có những biểu hiện hành động khác thường sau khi sử dụng.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh khi phát hiện con em mình có những biểu hiện khác thường.
Cần nhanh chóng đưa con em đến các cơ sở y tế để có biện pháp can thiệp kịp thời.
Tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra, đặc biệt là khi thuốc lá điện tử được sử dụng rộng rãi trong giới trẻ hiện nay.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Sáng nay, tại cửa hàng số 81 đường An Dương Vương, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra một vụ cháy làm ba người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 3 giờ 45 phút dạng sáng nay, cửa hàng kinh doanh xe máy điện đạp điện.
Tại địa chỉ trên bất ngờ phát hỏa và bốc cháy dữ dội.
Ngay khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã nhanh chóng điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để cứu hỏa.
Ngọn lửa đã được khống chế ngay sau đó khoảng 10 phút. Vụ cháy đã làm ba người trong một gia đình.
Đều trú tại số nhà trên tử vong, gồm ông Đặng Vấn sinh năm 1963, Võ Thị Nhớ sinh năm 1965.
Và Đặng Thị Yến Nhi sinh năm 2007.
Nhiều đồ đạc đã bị thiêu rụi và hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy trên.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Trong kinh doanh xăng dầu.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Triệt phá đường dây buôn lậu xăng dầu trên biển thuộc tỉnh Quảng Ngãi.
Vào hồi 20 h 10 phút ngày 14 tháng 4, cách đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khoảng 20 hải lý.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an chủ trì.
Phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 bắt quả tang một tàu nước ngoài đang bơm rót chất lỏng.
Nghi là xăng dầu sang một tàu Việt Nam cùng 21 đối tượng trên hai tàu này.
Tăng vật tạm giữ gồm hai tàu và khoảng 2.250 mét khối xăng A95.
Không có hóa đơn chứng tử, không khai báo hải quan, trị giá khoảng 40 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Về hành vi buôn lậu và ra quyết định tạm giữ đối với bảy đối tượng.
Đồng thời đang xác minh làm rõ các hành vi của các đối tượng còn lại.
Giả danh sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam với quân hàm trung tá.
Làm việc ở các phòng ban của tỉnh, có mối quan hệ rộng, chạy được việc làm.
Nguyễn Đại Dương trú tại thôn 5, xã Tam Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đã lừa đảo chiếm đoạt 7 bị hại với số tiền trên 700 triệu đồng.
Và đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
trong năm hai nghìn mười tám
Mười tám, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn nhận được 7 đơn tố cáo.
Nguyễn Đại Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi tiếp nhận đơn tố cáo, công an huyện Anh Sơn đã tiến hành điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn giả danh sĩ quan quân đội nhân dân Việt Nam với quân hàm trung tá.
Có mối quan hệ rộng nên các bị hại đã tin tưởng và đưa tiền cho Dương chạy việc.
Quá trình đấu tranh đến nay, Nguyễn Đại Dương khai nhận đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 7 bị hại, chủ yếu là người dân tộc thiểu số, trong đó có 5 bị hại.
Chứng cứ là 390 triệu đồng, còn lại hai bị hại không đủ chứng cứ chỉ nhận tiền qua tay, không có giấy tờ là 310 triệu đồng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ một bộ quần áo, mũ quân đội và bộ quân hàm trung tá.
Đối tượng dùng để lừa đảo.
Công an tỉnh Hậu Giang cũng vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và tạm giam một đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 3, Trương Đình Huy, 25 tuổi, trú tại ấp.
Tạ Quang Tỷ, xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Có chở một người bạn ở xã Vĩnh Trung, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Đi Cần Thơ bằng xe ô tô 7 chỗ.
Trên đường đi, Huy phát hiện giấy đăng ký xe và giấy chứng minh thư của bạn rơi trên sàn xe.
Thì đã nảy sinh ý định chiếm đoạt chiếc xe để đi cầm lấy tiền cá độ bóng đá.
Sau đó Huy đã giấu số giấy tờ này dưới ghế xe.
Và 2 ngày sau, Huy đến hỏi thuê xe ô tô của bạn để tự lái đi thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Nhưng thực ra là đem chiếc xe trị giá gần 900 triệu đồng.
Đến một cửa hàng cầm đồ cầm được 100 triệu đồng, rồi sau đó đem cá độ và thua hết.
Nhận tin báo, qua điều tra, công an huyện Vị Thủy đã khởi tố vụ án và ra lệnh bắt người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Trương Đình Huy về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, chiều qua, Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt.
Bị cáo Mạc Quế Hương, 37 tuổi, trú tại phường Đông Hồ, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
4 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, buộc bị can này phải trả lại cho người bị hại số tiền trên 6 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2012, Hương bắt đầu mở các dây hụi cho người dân ở Hà Tiên chơi.
Để hưởng hoa hồng. Đến năm 2015, Hương lập ra 7 dây hụi với nhiều mức giá khác nhau.
Từ 1 đến 10 triệu đồng. Sau đó Hương tự ý hốt những phần hụi của hụi viên khi chưa được.
Sự đồng ý của họ, đồng thời đưa tên khống người chơi không có thật để hốt chiếm đoạt tiền.
Của hụi viên. Ngoài ra, Hương còn thực hiện bán hai phần hụi khống cho người khác để chiếm đoạt.
Số tiền của người mua. Đến ngày 14 tháng 11 năm 2016, Hương hoàn toàn mất khả năng chi trả.
Nên tuyên bố vỡ hụi và chiếm đoạt số tiền hơn 6 tỷ đồng của các hụi viên.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đã tập trung đấu tranh triệt phá.
Ngăn chặn không để nạn tín dụng đen hoành hành tại địa bàn. Thủ tục vay đơn giản.
Nhanh chóng và không cần thế chấp chính là những cái lợi trước mắt mà những người cần tiền.
Tìm đến với tín dụng đen. Nhưng ít ai biết được rằng phía sau những lời dụ dỗ ngon ngọt đó.
Là một mức lãi suất cắt cổ tương đương từ 109 đến 182% một năm. Và khi người vay không có khả năng.
Thanh toán thì các đối tượng cho vay sẵn sàng đánh đập, xiết nợ, gây phức tạp an ninh trật tự trên địa bàn.
Tháng nào cũng vậy, cứ đến ngày 20 hàng tháng, vợ chồng anh Trần Ngọc Linh ở huyện Thanh Thủy.
Tỉnh Phú Thọ lại phải gom góp các khoản, thậm chí vay mượn thêm của anh em họ hàng để có đủ số tiền.
Gần 70 triệu đồng trả lãi cho các đối tượng cho vay cầm đồ.
Chỉ vì cần gấp số tiền mua đất và vốn làm ăn, anh Linh đã cùng với mẹ đẻ của mình là Lê Thị Tuyết.
Đi vay số tiền hơn 500 triệu đồng của các đối tượng bên ngoài. Với mức lãi suất 4.000 đồng, 5.000 đồng.
Một ngày 1 triệu tùy gói vay, nên chỉ sau chưa đầy 5 tháng, số tiền lãi mà anh Linh phải trả cho khoản vay.
Hơn 500 triệu đồng của mình đã lên đến hơn 300 triệu đồng.
Tôi vay là để mua đất, hai là để phát triển cho việc sản xuất kinh doanh của tôi.
Và tôi chưa làm được việc với ngân hàng nên là tôi phải vay ở bên ngoài.
Và số tiền vay của tôi là nó là lãi ngoài, là lãi ngày, đâm ra là lãi suất nó cũng hơi cao, nói chung là cao so với công việc.
Cụ thể là mỗi 1 triệu là 4 đến 5 nghìn một ngày.
Và tính ra hàng tháng là tôi phải trả gần 70 triệu.
70 triệu trong vòng một tháng.
Và công việc của tôi thì không thể đáp ứng được.
Đến thời điểm bây giờ là không đáp ứng được.
Chỉ tính từ tháng 11 năm 2018 đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ hàng chục đối tượng cho vay lãi nặng.
Đây hầu hết đều là những đối tượng từng có tiền án tiền sự.
Khi biết người dân có nhu cầu vay tiền, các đối tượng này sẽ ra sức mồi chài, rụ rỗ để người vay tin tưởng.
Như chỉ cần cung cấp chứng minh nhân dân.
Hay bằng lái xe hoặc sổ hộ khẩu là có thể nhận tiền.
Sau khi con mồi đã mắc bẫy, các đối tượng cho vay mới dở các thủ đoạn và mánh khóe để trói chặt con mồi.
Trên thực tế, mức lãi suất mà người đi vay phải trả thường từ 3.000 đến 5.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Tương đương là 109,5 đến 182,5% một năm.
Như vậy, chỉ sau từ 6 đến 8 tháng, số tiền lãi mà người vay phải trả tương đương với số tiền gốc ban đầu đi vay.
Qua đây cũng xin khuyến cáo đến tất cả những người dân.
Khi vay mượn, cầm cố tài sản thì chúng ta đến những cơ quan tổ chức có uy tín được cấp phép của nhà nước.
Để chúng ta vay tiền cũng như là cầm cố tài sản, để các đối tượng mà hoạt động tín dụng đen không có điều kiện khả năng hoạt động phạm tội.
Để ngăn chặn hiệu quả hoạt động tín dụng đen, bên cạnh việc tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh triệt xóa các ổ nhóm cho vay nặng lãi của lực lượng chức năng và những giải pháp của ngành ngân hàng.
Nhằm đơn giản hóa thủ tục vay vốn và giải ngân nhanh.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, không tiếp tay cho những hoạt động của bọn tội phạm.
Khi có sự việc xảy ra, cần báo với cơ quan chức năng giải quyết vụ việc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thị Mỹ An, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Hưng, xã Thạnh Trị, huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Bên cạnh đó, Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền.
quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin một trăm mười ba online

Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.